Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Mở đầu bản tin, mời quý vị cùng cập nhật những số liệu mới nhất về dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 1 tháng 8, Bộ Y tế cho biết hiện tại đã có tổng cộng 38.734 bệnh nhân nhiễm COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong ngày hôm nay sẽ có 276.373 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6 204.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h ngày hôm qua đến 6 h sáng ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 4.374 ca mắc mới COVID-19.
Với 2 ca nhập cảnh và 4.372 ca được ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 2.027 ca, Bình Dương là 1.415 ca, Long An là 318 ca, Đồng Nai là 262 ca.
Hà Nội là 67 ca và ở một số tỉnh thành khác.
Riêng tại Hà Nội, vào sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo 18 người dương tính với SARS-CoV-2 mới.
Trong đó 11 ca phát hiện tại khu cách ly và 7 ca phát hiện tại cộng đồng.
Hiện nay, bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 nặng và nguy kịch.
Với quy mô 500 giường đang được gấp rút xây dựng tại quận Hoàng Mai, Hà Nội để đưa vào hoạt động trước ngày 30.

Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã được phân bổ 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đạt tỷ lệ phân bổ cao nhất cả nước.
Và theo số liệu của Bộ Y tế thì cho đến nay thành phố đã tiêm được khoảng 1,5 triệu liều.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu sẽ tiêm phòng COVID-19 cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi.
Sau hơn 10 ngày triển khai tiêm chủng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được gần 60% liều vaccine được phân bổ và được phân bố trong đợt 5.
Nếu như những đợt tiêm trước thành phố có ưu tiên cho một số đối tượng nhất định.
Thì sắp tới tất cả người dân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh đều được tiêm vaccine phòng COVID-19 không có giới hạn.
Trình tự tiêm sẽ do các địa phương tổ chức sao cho phù hợp với đặc thù riêng.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ không giới hạn số lượng tiêm mỗi ngày.
Có thể tổ chức nhiều hơn 200 liều mỗi ngày ở mỗi điểm tiêm để đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Ngay sau khi Thành ủy Đà Nẵng ra nghị quyết số 08 về tăng cường một số biện pháp cấp bách phòng chống COVID-19.
Và chỉ thị số 05 của Ủy ban nhân dân.
Thành phố về việc thực hiện giãn cách xã hội trên toàn địa bàn để phòng chống dịch covid mười chín.
Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương lên kế hoạch đảm bảo an toàn cho việc thực hiện giãn cách xã hội.
Thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đây là những hình ảnh được nhóm phóng viên ANTV tại Đà Nẵng ghi nhận trong đêm đầu tiên ra quân của toàn lực lượng công an thành phố.
Đúng 18 h ngày 31 tháng 7.
Cả thành phố Đà Nẵng bắt đầu thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
100% cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực và thực hiện kiểm soát người ra vào tại các chốt điểm đã được phân công.
Ban giám đốc công an thành phố trực tiếp xuống tận các chốt kiểm tra dịch để kiểm tra công tác triển khai nhiệm vụ.
Đây là đêm đầu tiên thực hiện việc cách ly toàn xã hội nên công an thành phố chú trọng việc nhắc nhở, tuyên truyền.
Để bà con nhân dân nâng cao ý thức hơn nữa trong việc chấp hành theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người dân cũng đã có cái hưởng ứng rất là tích cực qua kiểm tra.
Thì đến giờ phút này tất cả trên địa bàn của thành phố.
Những người có trách nhiệm đều được có cái giấy đảm bảo về cái thực hiện công vụ của mình khi mà ra đường.
Còn những trường hợp mà không có trách nhiệm thì cũng chưa có trường hợp nào mà ra đường.
Để lực lượng công an phải xử lý vi phạm.
Bên cạnh việc bố trí phân bổ lực lượng xuống tất cả các chốt điểm cố định ở khu dân cư, tổ dân phố.
Công an các đơn vị địa phương còn tổ chức hàng chục tổ tuần.
Tra, kiểm soát lưu động.
Nhằm kịp thời phát hiện, nhắc nhở, xử lý những trường hợp ra ngoài vi phạm quy định phòng chống dịch.
Cùng với đó, kết quả các ca công tác được báo cáo tổng hợp theo từng khung giờ trong ngày.
Để lãnh đạo chỉ huy có biện pháp điều chỉnh, kiểm soát hiệu quả.
Có thể nói rằng công tác tổ chức triển khai quán triệt của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Đến các lực lượng, đặc biệt là công an các tuyến cơ sở là xã phường.
Đã được cán bộ chiến sĩ, lãnh đạo chỉ huy các đơn vị tổ chức triển khai.
Một cách nghiêm túc, có hiệu quả.
Và cũng mong muốn rằng trong thời gian đến.
Để chung tay cùng với nhân dân cả nước.
Thì nhân dân của thành phố Đà Nẵng và cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng.
Sẽ nỗ lực quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ này.
Thành phố Đà Nẵng thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16.
Trong bối cảnh biến chủng virus Delta lây nhiễm nhanh và mạnh.
số ca mắc mới trong công tác triển khai quan triển khai
Cộng đồng những ngày gần đây tăng liên tục.
Xuất hiện một số chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Có nguy cơ rất cao bùng phát dịch bệnh trên diện rộng.
Việc ra quân đồng bộ quyết liệt của công an thành phố Đà Nẵng.
Đang góp phần chung tay sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vừa đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Núi Sam.
Ra quyết định xử phạt 2 triệu đồng đối với Trương Thanh Phong.
tạm trú tại thành phố Châu Đốc.
Về hành vi ra đường không thật sự cần thiết.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Vào sáng ngày 31 tháng 7.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Thuộc khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác phát hiện Phong điều khiển xe máy đến chốt.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mà đã tăng ga bỏ chạy qua chốt.
Lực lượng công an phường đã truy đuổi khoảng 6 km thì bắt giữ được Phong.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trên người Phong.
Một bọc ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy đá.
Công an phường Núi Sam đang phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc.
Tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy đối với Phong.
Thời gian vừa qua xuất hiện nhiều bài viết đăng tải phát tán tin giả.
Tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Cũng như công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của các ngành chức năng.
Và điều này đã gây ra ảnh hưởng xấu đến tâm lý của người dân.
Cũng như là công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an cũng đã nhanh chóng vào cuộc xử lý quyết liệt tình trạng này.
Và sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Người phụ nữ này vừa bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Mời lên làm việc vì có hành vi đăng tải sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó, khi thấy một đoạn clip ghi lại cảnh tại một bệnh viện.
Chị đã dùng Facebook của mình để chia sẻ với nội dung liên quan về dịch bệnh COVID-19.
Rất nhanh chóng, bài đăng này đã nhận được nhiều tương tác.
Đa phần trong số đó thể hiện sự hoang mang về dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, theo điều tra của cơ quan công an.
Đoạn clip trên được quay tại khoa cấp cứu của một bệnh viện.
và không hề liên quan đến dịch bệnh covid mười chín
Dạ, cái đoạn clip đó là em vô tình em lướt ở trên mạng xã hội em thấy.
Rồi em chia sẻ lại thôi.
Em cũng không có kiểm chứng lại kỹ là cái đoạn clip đó nó gây ảnh hưởng hoang mang tới mọi người.
Nên em đã lỡ đăng lên mạng xã hội.
Sau khi mà em được mấy anh giải thích cho em.
Thì em đã hiểu là em đăng lên vậy là đã sai rồi.
Không chỉ riêng người phụ nữ này.
Mà thời gian vừa qua, trên các trang mạng xã hội xuất hiện không ít tin đồn.
Clip sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại tỉnh Bạc Liêu nói riêng, của Việt Nam nói chung.
Điều đó đã gây không ít hoang mang cho người dân.
Trong khi các cấp, các ngành và lực lượng công an.
đã và đang gồng bình chiến đấu với các cấp các ngành và lực lượng công an

Thì những thông tin thất thiệt, sai sự thật như thế này.
Đã khiến không ít người dân bị ảnh hưởng.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh của lực lượng chức năng.
Công an thành phố cũng khuyến cáo bà con là nên.
Trước khi mình đưa xem tin bài trên các trang mạng xã hội.
Thì mình phải xác định cái chính xác.
Trong đó thì khuyến cáo bà con nên xem.
Cái nguồn của tin đưa lên trang mạng xã hội.
Đặc biệt là các cái.
Báo đài tin đã được.
Của chính thống của các cái cơ quan truyền thông.
Theo quy định tại Nghị định số 15 2020 của Chính phủ.
Phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội.
Để thực hiện các hành vi như.
Cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong nhân dân.
Kích động bạo lực.
Tội ác, tệ nạn xã hội, đánh bạc.
Hoặc phục vụ đánh bạc.
Đăng tải tin giả, tin sai sự thật.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Chính vì thế, mọi người dân cần kiểm chứng thông tin.
Tránh đăng tải những thông tin sai sự thật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương.
bản tin một trăm mười ba online tiếp tục
Với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào khoảng 23 giờ tối ngày hôm qua.
Tại khu vực chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Số 2 trên địa bàn huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khiến một người chết và 6 người bị thương.
Trong đó có hai đồng chí là cảnh sát giao thông.
Đang đứng trực tại chốt.
Lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường.
Chỉ đạo làm rõ vụ việc.
Thời điểm trên, xe mô tô ba bánh do ông Trương Xuân Sơn.
Sinh năm 1975.
Quê ở Nghệ An điều khiển chở theo vợ và các con.
Lưu thông trên quốc lộ 1A.
Theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An.
Thì được lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt ra hiệu lệnh.
Dừng phương tiện, yêu cầu khai báo y tế.
Ngay khi ông Sơn tấp dừng xe.
Vào lề bên phải đường thì đã bị xe ô tô tải.
Do tài xế Tô Văn Lượng.
Sinh năm 1989.
Quê ở Hà Giang điều khiển cùng chiều.
Bất ngờ đâm trúng.
Sau cú va chạm, xe mô tô ba bánh lao về phía trước.
Tiếp tục đâm vào hai cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ.
Hậu quả, một người trên xe ba bánh tử vong.
Và 6 người khác bị thương.
xét nghiệm nhanh covid mười chín
Tài xế xe tải gây tai nạn.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Bình Thuận.
Đã đến tại hiện trường chỉ đạo các lực lượng.
Tổ chức cấp cứu người bị nạn.
Điều tiết giao thông, bảo vệ hiện trường.
Đồng thời phân công lực lượng tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Kiểm soát người và phương tiện tại chốt kiểm soát.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đang phối hợp điều tra truy tìm nghi can.
Của vụ án giết người.
Khiến một gia đình của ông Phạm Trung Nhỡ.
Và bà Trịnh Thị San.
Trú tại thôn An Bồ, xã Dũng Tiến, Hải Phòng tử vong.
Vào khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 7.
Công an huyện Vĩnh Bảo nhận được thông tin.
Tại nhà riêng của hai vợ chồng ông Phạm Trung Nhỡ.
Và bà Trịnh Thị San bị hỏa hoạn.
Khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và người dân dập được đám cháy.
Thì phát hiện ông Nhỡ và bà San đã tử vong trong nhà.
Trên cơ thể của hai nạn nhân.
Có nhiều vết đâm nghi là do vật sắc nhọn gây ra.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã khoanh vùng.
Bảo vệ hiện trường, khám nghiệm, lấy lời khai để điều tra.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương.
Làm rõ và truy bắt hung thủ gây ra vụ án.
Công an huyện Tiên Du chủ trì phối hợp với công an huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh điều tra làm rõ.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với hai đối tượng.
Là Hồ Duy Anh và Ngô Văn Khoa.
Đều ở xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7.
Duy Anh rủ Khoa đi cướp xe máy của người đi đường.
Duy Anh cầm theo một con dao nhọn.
Điều khiển xe máy nhãn hiệu Exciter.
Không có biển kiểm soát.
Là xe của mình đến đón Khoa.
Sau khi đi lòng vòng qua các địa bàn.
Các huyện Quế Võ, Yên Phong và thị xã Từ Sơn.
Cho đến khoảng 1 giờ sáng ngày 28 tháng 7.
tại đường tỉnh lộ hai trăm tám mươi bảy
Thuộc địa phận huyện Tiên Du.
Hai đối tượng phát hiện thấy một nam thanh niên đi xe máy.
Nên đã áp sát dùng dao khống chế.
Cướp xe máy rồi tháo chạy.
Ngay sau khi gây án.
Hai đối tượng đã bị công an huyện Tiên Du bắt giữ.
Thời gian vừa qua, mặc dù phải dồn sức.
Và tập trung lực lượng để thực hiện.
Các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Nhưng lực lượng công an tỉnh Bắc Giang.
Vẫn hoàn thành tốt các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đặc biệt là trong mùa dịch.
Nhiều tụ điểm phức tạp về ma túy.
Cũng như là đối tượng mua bán ma túy.
Đã bị lực lượng chức năng công an các huyện, thành phố.
Đấu tranh triệt phá thành công.
Huyện Yên Dũng trong những ngày giãn cách xã hội.
Trong khi chính quyền và người dân đang dồn sức.
Để phòng chống dịch.
Thì nhiều đối tượng tội phạm về ma túy.
Đã lợi dụng để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có hành vi tàng trữ, mua bán.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Điển hình là vụ Vũ Văn Dũng.
Sinh năm 1986.
Chú tại thôn Yên Tập Bắc, xã Yên Lư.
Đã biến nhà trở thành nơi mua bán ma túy.
Thấy bảo bán cái đấy có lãi.
Thì em đi mua và em bán.
Thì bán là vào ngày.
Chín thì chiều ngày.
Giờ thì em bán cái đầu tiên.

và một thanh niên
Xã cùng xã.
Một thanh niên ở.
Thị trấn này.
Thì hỏi mua.
Thì em bán cái 200 đầu tiên.
Thì bị 5 phút sau thì bị công an.
Ập đến bắt luôn.
Quyết tâm không để tội phạm ma túy lợi dụng.
Tình hình dịch bệnh để hoạt động.
Bằng những biện pháp đồng bộ quyết liệt.
Nên trong thời gian qua, công an huyện và công an các xã.
Thị trấn trên địa bàn huyện Yên Dũng.
Đã triệt phá 10 ổ nhóm với 21 đối tượng phạm tội.
Về ma túy, thu giữ nhiều tăng vật.
Có liên quan.
Trong thời gian dịch bệnh.
Thì các đối tượng lợi dụng.
Để hoạt động phạm tội.
Trong đó có tội phạm về ma túy là nổi lên rõ nhất.
Các đối tượng ma túy thì.
Sẽ không thể dừng lại được.
Vẫn phải tiếp tục mua bán.
Và tàng trữ để sử dụng.
Thì qua đó chúng tôi đã nghiên cứu với cái.
Phương thức thủ đoạn như vậy.
Chúng tôi đã tập trung đấu tranh trong giai đoạn dịch bệnh.
Xác định tội phạm ma túy.
Sẽ hoạt động tinh vi hơn trong những ngày thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an huyện Tân Yên.
Đã chủ động xây dựng các phương án kiểm soát.
Và nắm tình hình, phối hợp chặt chẽ với công an các xã để có phương án đấu tranh phù hợp.
Trong cái thời gian diễn biến.
Dịch phức tạp như vậy.
Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo đơn vị.
Tiếp tục xây dựng.
Đề án đấu tranh phòng chống ma túy.
Trên địa bàn.
Triển khai đến công an các xã.
Thị trấn trên địa bàn huyện.
Để chủ động làm tốt.
Các cái biện pháp.
Chúng ta kịp thời phát hiện những cái điểm.
Các cái tụ điểm phức tạp.
Về ma túy.
Để có cái biện pháp đấu tranh.
Có hiệu quả.
Nhờ đó chỉ trong vòng 2 tháng qua.
Công an huyện Tân Yên đã đấu tranh bóc gỡ.
Triệt phá thành công hai chuyên án.
Bắt giữ 5 vụ, 9 đối tượng về tội phạm ma túy.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Và đem lại sự bình yên cho quần chúng nhân dân.
Trong thời gian mà.
Đối tượng ở đây thì.
Bản thân tôi và bản thân người dân.
Cũng rất nhiều những cái băn khoăn.
Ảnh hưởng đến con em mình.
Học tập những lứa tuổi đang nhạy bén.
Đấy là những cái mà tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Nên cũng rất muốn để bắt được đối tượng này.
Sau khi bắt được thì đúng là thôi thì.
Bảo ăn mừng thì cũng phải là ăn mừng thôi.
Nhưng mà cũng là cái.
Hết sức phấn khởi.
Công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Vốn rất nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm của lực lượng chức năng.
Công tác đấu tranh ngăn chặn đối với các loại tội phạm này.
trong thời điểm diễn ra dịch bệnh covid mười chín
Diễn biến phức tạp.
Vẫn được triển khai hiệu quả.
Góp phần đem lại sự bình an cho nhân dân.
Ổn định xã hội.
Bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.